Triển khai chỉ đạo của Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Chiều nay, ASEAN đã tổ chức hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 theo hình thức trực tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh chủ trì với sự tham dự của các bộ trưởng kinh tế ASEAN.
Tổng thư ký ASEAN và đại diện Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã xem xét thảo luận và thông qua một số văn kiện chính do SEOM trình lên.
Trong đó chỉ số hội nhập số ASEAN và tài liệu tham chiếu về kết nối các trung tâm đổi mới sáng tạo ASEAN.
Là hai trong tổng số 13 sáng kiến ưu tiên của Việt Nam cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Các sáng kiến còn lại vẫn đang được Việt Nam tham vấn và thúc đẩy triển khai.
Dự kiến sẽ được hoàn thành trong năm 2020 theo kế hoạch đề ra.
Mặc dù đại dịch COVID-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường tại nhiều quốc gia ASEAN.
Việt Nam vẫn nỗ lực thúc đẩy việc tổ chức các hội nghị cấp bộ, cấp vụ cũng.
Cấp nhóm công tác nhằm duy trì việc vận hành của khung hợp tác kinh tế ASEAN.
Thúc đẩy các hoạt động thương mại, đầu tư, kết nối sáng tạo.
Đặc biệt, chúng ta đã chủ động đề xuất và tham gia vào các sáng kiến khu vực.
Nhằm thúc đẩy phục hồi kinh tế, duy trì chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng khu vực và thế giới.
Về nội khối, ra tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN, kế hoạch hành động Hà Nội.
Về ngoại khối, ra tuyên bố chung và kế hoạch hành động của các bộ trưởng kinh tế ASEAN cộng 3.
Tuyên bố chung và kế hoạch hành động của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Nhật Bản.
Tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Trung Quốc.
Và tuyên bố chung của các bộ trưởng kinh tế ASEAN Hàn Quốc.
Ngoài ra, hội nghị AEM 52 cũng đã trao đổi quan điểm về các diễn biến kinh tế.
Ở góc độ toàn cầu và khu vực, bao gồm cả tác động kinh tế của đại dịch COVID-19.
Một số nội dung nổi bật khác cũng đã được thảo luận.